Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa tiến hành cuộc khảo sát với hơn 130.000 doanh nghiệp.
Qua đó cho thấy các giải pháp hỗ trợ của chính phủ phù hợp với kỳ vọng của cộng đồng.
Nhưng quá trình thực thi còn nhiều bất cập.
Tại thời điểm khảo sát từ ngày 10 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4.
Mới chỉ có 2,9% doanh nghiệp chính thức nhận được sự hỗ trợ từ các chính sách.
Trong khi đó, 21,2% doanh nghiệp đã biết tới chỉ thị và đã được hướng dẫn nhưng chưa tiến hành thực hiện.
64,6% đã biết tới các chính sách hỗ trợ nhưng chưa biết đầu mối để tiếp cận.
Số doanh nghiệp còn lại thậm chí chưa biết đến các chính sách này.
Xét theo quy mô, nhóm doanh nghiệp siêu nhỏ có tỷ lệ doanh nghiệp đã tiếp cận được chính sách hỗ trợ thấp nhất chỉ đạt 2,1.
Trong khi 8,7% doanh nghiệp lớn đã được tiếp cận hỗ trợ.